Thừa lệnh của Bộ Chính trị, ngày 30 tháng 7, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Đã ký văn bản số 37 thông báo ý kiến của Bộ Chính trị về phân công cán bộ tham gia thường trực Ban Bí thư.
Thông báo nêu rõ, tại phiên họp ngày 28 tháng 7 năm 2017, sau khi xem xét đề nghị của Ban Tổ chức Trung ương.
Về việc phân công Ủy viên Bộ Chính trị tham gia thường trực Ban Bí thư, Bộ Chính trị đã quyết định.
Trong thời gian đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư điều trị bệnh.
Phân công đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương tham gia thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trần Quốc Vượng bắt đầu thực hiện nhiệm vụ theo quy định kể từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.